Ngày 25 tháng 4, tại khu căn cứ Phước Trà, xã Sông Trà, huyện Hiệp Đức, tỉnh Quảng Nam.
Văn phòng Trung ương Đảng phối hợp với tỉnh Quảng Nam và huyện Hiệp Đức tổ chức lễ khánh thành.
Bia lưu niệm Văn phòng Khu ủy khu 5 và công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ về việc công nhận.
Xã Sông Trà và xã Phước Trà, huyện Hiệp Đức, tỉnh Quảng Nam là hai xã an toàn khu của Trung ương.
Trong thời kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ cứu nước.
Công trình bia lưu niệm văn phòng khu ủy khu 5 được khởi công xây dựng vào ngày 2 tháng 1 năm 2019.
Đây là công trình dân dụng cấp 4 với các tiêu chuẩn kỹ thuật gồm phần móng, thân bia và đường vào.
Làm bằng bê tông cốt thép với tổng kinh phí dự toán khoảng 800 triệu đồng.
Việc xây dựng và khánh thành công trình bia lưu niệm văn phòng khu ủy khu 5 nhằm ghi lại những công lao.
Đóng góp của cán bộ chiến sĩ văn phòng khu ủy khu 5 trong hai cuộc kháng chiến.
Qua đó tuyên truyền, giáo dục truyền thống và lòng yêu nước cho thế hệ trẻ.